Viết về Bác Hồ là một đề tài trang trọng của nền âm nhạc nước ta.
Theo dòng lịch sử, nhiều ca khúc được lấy cảm hứng sáng tác về Bác Hồ đã ra đời.
Thể hiện phẩm chất, đạo đức cao quý và công ơn trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh với lịch sử nước nhà.
Kỷ niệm 127 năm ngày sinh của Bác, xin mời quý vị hãy cùng với chúng tôi ngược thời gian trên dòng âm nhạc.
Để lắng nghe những câu chuyện kể về người bằng những thanh âm và lời ca.
Những cảm xúc sẽ mãi sống trong tâm thức nhiều thế hệ của người Việt Nam.
Bác Hồ, một tình yêu bao la. Đêm qua em mơ gặp Bác Hồ.
Bác đang cùng chúng cháu hành quân, Hồ Chí Minh đẹp nhất tên người.
Người là niềm tin tất thắng và còn biết bao ca khúc được viết nên từ cảm xúc về người.
Những tác phẩm âm nhạc về Bác Hồ là kho tàng quý giá gắn bó với lịch sử cách mạng Việt Nam.
Chính vì những tư tưởng, tình cảm, đạo đức cao đẹp.
Vì cuộc đời và sự nghiệp của bác là nguồn cảm hứng vô tận cho âm nhạc.